Thưa quý vị và các bạn, nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Sau cuộc hội đàm cấp cao giữa Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, hai nước đã ra tuyên bố chung gồm 42 điểm.
Theo tuyên bố chung, nhận lời mời của nhà nước Nhật Bản, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang và phu nhân.
Đã thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản trong thời gian chuyến thăm từ ngày 29 tháng 5 đến ngày 2 tháng 6 năm 2015.
Nhà vua và hoàng hậu đã long trọng tổ chức lễ đón và quốc yến chào mừng Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với ngài Shinzo Abe, Thủ tướng Nhật Bản, gặp gỡ lãnh đạo các giới chính trị kinh tế Nhật Bản.
Tham dự và phát biểu tại hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam và đi thăm tỉnh Gunma.
Tại tuyên bố chung, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Shinzo Abe đã bày tỏ hài lòng trước sự phát triển mạnh mẽ.
Toàn diện và thực chất trên mọi lĩnh vực của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Và tuyên bố thúc đẩy hơn nữa quan hệ hai nước trên cơ sở kế thừa những thành tựu phát triển rực rỡ của hợp tác hữu nghị Việt Nam Nhật Bản trong 45 năm qua.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định sẵn sàng cùng nhau đưa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản bước vào giai đoạn phát triển tiếp theo.
Thực chất, hiệu quả hơn nữa trên mọi lĩnh vực.
Toàn văn tuyên bố chung Việt Nam Nhật Bản nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Kính mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Nhân dân số ra sáng mai thứ Sáu ngày 1 tháng 6 năm 2015.